Chuyên ngành của Úc, trường Cao đẳng Du lịch Hải Phòng. Đây là một phần trong giai đoạn thực tập của em trong quá trình học tập. Thực tập tại doanh nghiệp là yêu cầu bắt buộc theo chương trình chuyển giao của Úc.
Với việc học hoàn toàn bằng tiếng Anh, các em học sinh của khóa học chất lượng cao đào tạo.
Theo chương trình chuyên gia của Úc sẽ có cơ hội lớn trong các môi trường làm việc với khách.
Ngoài ra, việc học với trên 70% thời lượng là thực hành và thực tập tại doanh nghiệp.
Học sinh sẽ được trang bị đầy đủ kỹ năng nghề cần thiết phục vụ công việc sau khi ra trường.
Được tiếp nhận và triển khai cái đào tạo này thì chúng tôi có một cái điều rất là đặc biệt là họ đào tạo theo các cái năng lực.
Năng lực của cho người làm theo từng các cái năng lực.
Nó giống như tương ứng như bên mình là chúng ta hay đào tạo theo kỹ năng để người học có thể là chủ động với các cái vị trí việc làm phù hợp.
Chương trình thì họ cũng phân ra là những cái năng lực cốt lõi, tức là bắt buộc phải có để hình thành nên các cái kiến thức, kỹ năng để cho phục vụ cho các bạn ấy trong quá trình sau này ra vị trí thực tế của doanh nghiệp.
Thứ hai là có các cái năng lực bổ sung, năng lực lựa chọn thì giúp cho các bạn ấy có thêm những cái kiến thức chung về ngành, về nghề.
Thực hiện theo đề án 371 của Thủ tướng Chính phủ về chuyển giao các bộ chương trình đào tạo thí điểm các nghề trọng điểm quốc tế.
Năm 2017, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp đã thực hiện tổ chức đào tạo thí điểm 12 nghề theo chuyển giao với Úc với 41 lớp tại 25 trường cao đẳng.
Các lớp này sẽ kết thúc khóa học vào cuối năm hai nghìn hai mươi.
Chương trình chú trọng đến việc đào tạo lý thuyết song hành với thực hành và hướng dẫn cụ thể cách tổ chức thực hành cho giáo viên và sinh viên tại trường, tại xưởng, tại điểm thực tế và tại doanh nghiệp.
Ngoài chương trình đào tạo bài bản chuyên sâu theo đơn vị năng lực giúp sinh viên có kỹ năng nghề thành thạo, sát thực tiễn.
Thì chương trình của Úc đặc biệt chú trọng đào tạo kỹ năng hình thành tư duy về quản lý, về tổ chức, về điều hành công việc.
Để người học sau khi học xong không chỉ là người thợ lành nghề mà còn có năng lực để tổ chức công việc một cách khoa học, là tiền đề cho những vị trí điều hành, quản lý, nâng cao vai trò đảm nhiệm công việc sau này.
Ngoài ra, với việc học hoàn toàn bằng tiếng Anh, sinh viên học lớp Úc đạt trình độ B1 theo khung tham chiếu chung châu Âu của trường đại học Cambridge, Anh.
Có thể nói rằng là nhà trường cũng đã từng nhận.
Chuyển giao một số bộ chương trình của những cái đất nước khác nhau.
Nhưng tuy nhiên thì cho đến lần chuyển giao cái bộ chương trình của Úc, nhận cái chuyển giao của bộ chương trình của Úc.
Thì chúng tôi thấy rằng là đây là một bộ chương trình rất là toàn diện.
Bộ chương trình chuyển giao không chỉ chuyển giao về các chương trình giáo trình đào tạo.
Mà bên cạnh đó thì bộ chương trình chuyển giao này còn chuyển giao cả những cái hệ thống đánh giá, những cái tiêu chí đánh giá người học.
Đã có những doanh nghiệp đến với nhà trường để đặt hàng.
Và xác nhận là nhà trường hãy dành cái lớp sinh viên này cho họ ngay khi mà các em tốt nghiệp.
Song song với thí điểm chương trình của Úc, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp tiếp tục xây dựng phương án.
Kế hoạch triển khai để nhận chuyển giao và triển khai đào tạo bộ chương trình của Đức.
Năm 2019, Tổng cục tiếp tục phối hợp với tập đoàn Avestos Đức triển khai đào tạo thí điểm 22 nghề trọng điểm cấp độ quốc tế.
Chuyển giao từ Đức.
Với tổng số 66 lớp tại 45 trường cao đẳng, tổng số sinh viên là 1.056 sinh viên.
Của Đức ấy, là cái đào tạo mô hình kép gắn nhà trường với doanh nghiệp.
Nó rất bài bản, đã được đúc rút kinh nghiệm từ hàng trăm năm nay rồi.
Vì vậy, đây là một cái mô hình hết sức là hiệu quả của Đức, ở Đức và trên thế giới.
Nhưng ở Việt Nam chúng ta sẽ có thể áp dụng 100% được không?
Chắc chắn là không thể 100% được, bởi vì các doanh nghiệp của Việt Nam.
Chưa thực sự vào cuộc với hệ thống giáo dục nghề nghiệp.
Chúng tôi hy vọng rằng với cái chương trình này, chúng tôi các trường.
Rồi tổng cục cũng như các bộ ngành có các cơ sở đào tạo thí điểm.
Phối hợp với phía Đức nữa sẽ thực hiện tốt cái chương trình này.
Theo như là các thầy chuyên môn bên tôi đánh giá thì chương trình của họ rất ưu việt.
Họ rất là chuẩn chỉ từ những cái bước rất nhỏ để mà giúp đỡ cho giáo viên.
Cũng như học sinh tiếp cận những trang thiết bị.
Từ những cái bước rất bé, ví dụ như là giữ an toàn vệ sinh, bảo vệ thiết bị.
Và nếu như áp dụng theo cái chương trình của họ chuẩn chỉ như thế.
Thì năm nay chúng tôi sẽ ra được cái lớp các em thực sự làm nghề luôn.
Mà không cần phải đào tạo lại hoặc là bồi dưỡng thêm.
Để tiếp nhận chương trình chuyển giao của Đức.
Các trường cũng phải đạt đầy đủ các yêu cầu từ phía Đức, từ cơ sở vật chất, giáo viên.
Đặc biệt các giáo viên được đưa đi Đức đào tạo.
Đây là điều kiện tốt nhất để các trường cao đẳng tại Việt Nam được trang bị nâng cao chất lượng.
Từ cơ sở vật chất đến đội ngũ giảng dạy.
Đã có 264 giảng viên của 45 trường được cử đi đào tạo tại Đức.
Đến nay đã hoàn thành khóa học và trở về, sẵn sàng cho công tác giảng dạy.
Phía đối tác Đức cũng chuẩn bị đầy đủ các điều kiện để chuyên gia Đức.
Sang hướng dẫn đào tạo thí điểm cho từng lớp, từng nghề.
Tại các trường bắt đầu từ tháng 11 năm 2015.
Trường Cao đẳng Du lịch Hải Phòng được giao.
Đào tạo hai nghề trọng điểm cấp độ quốc tế theo chương trình chuyển giao.
Của Cộng hòa Liên bang Đức, đó là nghề quản trị khách sạn.
Và nghề kỹ thuật chế biến món ăn.
Đến thời điểm này thì nhà trường đã hoàn tất công tác chuẩn bị.
Và sẵn sàng tham gia vào đào tạo.
Thứ nhất là nhà trường đã hoàn thiện việc gửi giáo viên đi Đức để đào tạo.
Hoàn thiện về các cơ sở vật chất để phục vụ đào tạo.
Cũng như là việc ký kết và thống nhất.
Với cả hợp tác với doanh nghiệp để quá trình triển khai đào tạo của Đức.
Thì doanh nghiệp có thể đồng hành.
Nhà trường cũng đã được Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp.
Cho đào tạo 7 cái ngành trọng điểm.
Trong đó cái ngành công nghệ ô tô là cái ngành trọng điểm quốc tế.
Và được Bộ cũng cho đào tạo thí điểm 22 ngành trọng điểm.
Với Cộng hòa Liên bang Đức.
Nhà trường cũng đã được tập đoàn của Đức vào để kiểm định.
Và đã đạt được cái chất lượng.
Thì hiện nay nhà trường đang chuẩn bị các đội ngũ cũng như chương trình.
Rồi trang thiết bị để phù hợp để đào tạo cái chương trình này.
Và sẵn sàng để đào tạo sinh viên ra trường đạt cái chuẩn quốc tế.
Học sinh theo học các lớp học này sẽ đóng học phí như theo học chương trình trong nước.
Khi ra trường được nhận hai bằng.
Một bằng cao đẳng của Việt Nam và một bằng cao đẳng của Đức.
Ưu điểm của chương trình đào tạo này là đào tạo kép.
Và sự tham gia của doanh nghiệp vào đào tạo là chủ yếu.
Học sinh ra trường có cơ hội việc làm cao, có cơ hội làm việc tại nước ngoài.
Thời lượng thực hành chiếm tỷ lệ rất là cao, 80%, còn lý thuyết chỉ 20%.
Và đặc biệt là bộ chương trình này có một cái sự khác biệt đối với các bộ chương trình của Việt Nam.
Đó là tập trung nhiều vào việc giáo dục thái độ, tức là thái độ nghề nghiệp.
Để sau này họ ra làm việc tại các doanh nghiệp.
Thì họ có được những cái thái độ tốt đã được tạo.
Đào tạo ngay từ trong các cơ sở đào tạo.
Đấy là một điểm khác biệt tôi thấy rằng là nó rất là hay.
Với chương trình này, học sinh sẽ được cấp hai bằng.
Bằng nhất là theo chương trình của Việt Nam và thứ hai là bằng theo chương trình của Đức.
Với bằng theo chương trình Đức thì sẽ là giấy thông hành.
Để cho các em vươn ra thị trường ASEAN và thị trường thế giới.
Và sẽ là cơ hội rất lớn để cho các em có việc làm và với thu nhập là cao hơn so mặt bằng chung ở trong Việt Nam.
Học nghề ngay tại Việt Nam, ra trường được cấp hai bằng.
Một bằng tốt nghiệp của trường cao đẳng và một bằng tốt nghiệp nghề quốc tế.
Chính là cơ hội lớn của nhiều bạn trẻ hiện nay.
Khi không lựa chọn con đường học đại học, đào tạo nghề theo chương trình chuyển giao của nước ngoài.
Hy vọng sẽ tạo ra một lực lượng lao động thực sự có trình độ cao, chất lượng tốt, đạt tiêu chuẩn quốc tế.
Để tham gia thị trường lao động trong nước cũng như hội nhập khu vực ASEAN và quốc tế.
Góp phần thúc đẩy nhanh cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 ở Việt Nam.